Tại số nhà 153 đường Tô Hiệu thuộc bản Lầu, phường Triềng Lề, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đã xảy ra một vụ nổ lớn làm một nam thanh niên tử vong.
Ngay sau khi nhận được thông tin, các lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Khẩn trương chữa cháy và đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên do bị bỏng quá nặng nên nạn nhân là Tòng Văn Thuyên, sinh năm 1974, đã tử vong.
Nam thanh niên bị nạn là người có tiền sử sử dụng chất ma túy.
Có thể trong lúc ngáo đá đã tẩm xăng, tự thiêu và gây cháy nổ.
Hiện nguyên nhân vụ việc vẫn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.